Để ngăn chặn tình trạng khai thác nước ngầm quá mức, gây tác động tới tình trạng sụt lún và để bảo đảm sức khỏe cho người dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Sở Tài nguyên và Môi trường lập kế hoạch thực hiện giảm khai thác và sử dụng nước dưới đất, tiến đến ngừng khai thác sử dụng nước ngầm.
Theo đó, Sở Tài nguyên và Môi trường sẽ tiến hành rà soát hiện trạng khai thác sử dụng nước dưới đất của các khu công nghiệp.
Khu chế xuất, khu dân cư trên địa bàn thành phố, lập kế hoạch giảm khai thác sử dụng nước dưới đất, tiến đến ngừng khai thác nước ngầm.
Đồng thời, bảo đảm nguồn cung cấp nước sạch đáp ứng yêu cầu sử dụng để thay thế.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ kiến nghị với Bộ Tài nguyên và Môi trường về việc hạn chế, ngừng cấp giấy phép khai thác sử dụng nước dưới đất trên địa bàn thành phố.
Thống kê cho thấy thành phố Hồ Chí Minh hiện có đến 1.920 giếng khoan nước ngầm với lưu lượng khai thác 519.000 mét khối một ngày.
Nhiều chuyên gia và cơ quan nghiên cứu cho rằng khai thác nước ngầm quá mức là một trong những nguyên nhân gây sụt lún đất ở thành phố Hồ Chí Minh.